Do tác động của đại dịch Covid-19, các ngành nghề chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể hồi phục.
Để đạt được chỉ tiêu tăng trưởng của năm 2020, thành phố đang phải chạy nước rút, tập trung mọi giải pháp và nguồn lực.
Ghi nhận trong 10 tháng qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, doanh thu ngành du lịch ước đạt hơn 66.000 tỷ đồng.
Giảm 45,4%, công nghiệp giảm 4,7%, bán lẻ và dịch vụ giảm 2,1%. Từ đó kéo theo thu ngân sách sụt giảm 12,8%.
Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn có những điểm sáng như hoạt động xuất khẩu với kim ngạch tăng 5,5.
Tập trung vào nhóm ngành điện tử, linh kiện, rau quả, v v.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa tăng 9,9% để giữ vững chỉ tiêu tăng trưởng của năm.
Trong những tháng còn lại, thành phố phải chạy nước rút, triển khai đồng loạt các giải pháp linh hoạt kịp thời.
Đồng thời rà soát xử lý dứt điểm các điểm nghẽn, tăng cường quản lý nguồn thu.
Chống thất thu, đẩy mạnh giải ngân đầu tư công và nỗ lực hoàn thành thu ngân sách cả năm.